Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên họp giải trình về tình hình giải quyết khiếu nại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên họp, nhiều đại biểu lưu ý tình trạng khiếu nại đông người, nhiều vụ việc, phần đúng thuộc về người dân.
Theo thống kê năm 2018, cả nước có 664 vụ khiếu nại nổi cộm.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh hiện có 20 vụ.
Báo cáo của Văn phòng tiếp công dân thành phố, có hơn 70% đơn thư là khiếu nại sai.
Nhiều đại biểu Hội đồng Nhân dân nêu quan điểm.
Thành phố cần làm rõ vì sao những vụ khiếu nại kéo dài và không có điểm dừng.
Bởi nếu không có giải pháp, bức xúc của người dân sẽ tích tụ và bùng phát không cần thiết.
Bên cạnh đó, chính sách đất đai, bồi thường, giải tỏa còn bất cập là nguyên nhân dẫn đến tình trạng khiếu nại.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố yêu cầu Văn phòng tiếp công dân và Thanh tra thành phố Hồ Chí Minh.
Phải cầu thị, nhìn thẳng vào sự thật khi xem lại con số thống kê trong báo cáo là 70% đơn thư của người dân là khiếu nại sai.
Những vụ khiếu nại của người dân tại dự án đô thị Thủ Thiêm quận 2.
Và một số vụ việc nổi cộm như vụ khiếu nại tại dự án khu công nghệ cao quận 9.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, quận Thủ Đức đặt ra cho thành phố thấy cần phải xem lại công tác giải quyết khiếu nại tố cáo.